Trên đường Nguyễn Thị Định thuộc địa bàn ấp Phú Thành, xã Phú Hưng, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe mô tô làm một người chết vào khoảng 16 h ngày 3 tháng 4 năm 2000.
Thời điểm trên, xe mô tô do chị Phùng Thị Ngọc Hạnh sinh năm 1984 điều khiển rẽ trái vào hẻm.
Trong lúc chuyển hướng qua đường, xe của chị Hạnh đã va chạm với xe mô tô do anh Trần Quang Huy, sinh năm 1991 điều khiển chạy theo hướng ngược lại.
Vụ tai nạn làm anh Trần Quang Huy tử vong sau khi đến bệnh viện.
Nguyên nhân dẫn đến tai nạn là do Phùng Thị Ngọc Hạnh điều khiển xe mô tô chuyển hướng không nhường đường cho xe đi ngược chiều.
Còn tại Bình Phước, lúc 18 h 30 phút ngày 3 tháng 4, trên đường DT 741 đoạn đối diện với siêu thị Copmark.
Phường Tân Thiện, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến hai người nguy kịch.
Theo nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, vào thời điểm trên.
Trịnh Nghĩa Danh, 22 tuổi, ngụ xã Tiến Hưng, thị xã Đồng Xoài, Bình Phước.
Điều khiển xe máy lưu thông trên đường DT 741 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi thị xã Đồng Xoài, Bình Phước.
Và cố vượt đèn đỏ với tốc độ cao.
Cùng thời điểm này, ông Nguyễn Kim Long đang điều khiển xe máy qua đường.
Do chạy với tốc độ cao lại vượt đèn đỏ nên khi phát hiện ông Long qua đường.
Anh Danh đã không làm chủ được tay lái, tông thẳng vào xe của ông Long.
Khiến cả hai văng ra giữa đường, chấn thương nặng và nằm bất tỉnh.
Nạn nhân và người gây tai nạn đã lập tức được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh trong tình trạng rất nguy kịch.
Còn liên quan đến vụ một xe ben chở cát quá tải trọng chạy qua đã làm sập một chiếc cầu phục vụ giao thông liên xã.
Trên địa bàn huyện Ia Ca, tỉnh Đắk Lắk. Bước đầu chính quyền địa phương đã cho khắc phục tạm thời sự cố gây sập cầu này.
đồng biết đây là cây sập cầu
Cây cầu duy nhất bắc qua sông Krông Năng phục vụ giao thông giữa các xã Xuân Phú, Ia Sô, Ia Sa của huyện Ia Ca.
Vào ngày 1 tháng 4, do tài xế Nguyễn Thành Luân, trú tại huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk điều khiển chiếc xe ben mang biển số 47C.
Chở cát quá tải trọng và gây sập chiếc cầu này. Hậu quả làm cháu Võ Thị Huy Thi 14 tuổi đang đi học qua cầu lúc đó.
Cũng rơi xuống sông và bị thương, chiếc xe bị hư hỏng nặng.
Hiện chính quyền địa phương đã nhanh chóng huy động lực lượng và phương tiện máy móc trên địa bàn xã Xuân Phú để tạm thời khắc phục cho người dân đi lại trong thời gian sớm nhất.
Vì nhiều lý do nên không ít người dân nơi đây không nắm rõ được luật lệ an toàn giao thông.
Cùng với đó là vẫn còn nhiều hủ tục của đồng bào dân tộc thiểu số vùng cao khiến việc xử lý các vi phạm này trở nên vô cùng khó khăn.
Hay uống rượu bia, không biết luật, không biết biển báo, hay tự ái và tỏ thái độ không hợp tác. Đó là thực trạng chung của bà con dân tộc tại đây.
Đặc biệt nhiều phong tục tập quán của một số dân tộc vùng cao như Paco, Tà Ôi, Catu thường xuyên uống rượu vào buổi sáng.
Phụ nữ búi tóc cao không thể đội được mũ bảo hiểm, dẫn đến tình trạng tai nạn giao thông tại A Lưới liên tục tăng trong những năm gần đây.
phụ nữ búi tóc cao không thể đổi được ngũ bảo hiểm dẫn đến tình trạng tai nạn giao thông tại a lưới liên tục tăng trong những năm gần đây
Đây được xem là một trong số nhiều trường hợp không thể xử lý vi phạm.
Xe đăng ký biển Lào, người điều khiển là người lao động từ Lào sang Việt Nam.
Nếu xử lý chỉ có thể dừng lại ở việc nhắc nhở chứ rất khó có thể xử phạt.
Nếu thu giữ xe thì mất rất nhiều thời gian để hoàn thành được thủ tục hành chính giao nhận lại xe vi phạm.
Còn nếu xử phạt hành chính tại chỗ thì người vi phạm không đủ tiền nộp phạt và bỏ xe. Cái kinh tế của một số người dân ở trên địa bàn thì cũng gặp nhiều khó khăn, nhiều lúc là các cái trường hợp là.
Vi phạm rồi họ bỏ xe không lên xử lý. Đây là chúng tôi cũng rất là khó khăn.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi là cũng đã tồn đọng rất là nhiều cái phương tiện như là mô tô, xe máy vi phạm quá thời gian tạm giữ.
Ví dụ như lạng lách đánh võng thì anh em phải tạm giữ xe và phạt tiền rất là cao.
Các đối tượng thì thường họ không có điều kiện, không có hoàn cảnh gia đình khó khăn nên là họ không lên xử lý.
Và thường là vứt lại hoặc là để lại vứt xe lại luôn, không lên lấy nữa.
Đối với đa phần đồng bào dân tộc, chiếc xe là tài sản có giá trị rất lớn.
Việc thu giữ xe quá nhiều rất dễ gây ra sự suy giảm về phát triển kinh tế của địa phương.
Thế nhưng không xử phạt thì ý thức của người tham gia giao thông lại rất thấp.
Bên cạnh đó, có thể thấy mức phạt hiện hành chỉ phù hợp với điều kiện kinh tế.
Tại các thị trấn, đô thị phát triển chứ không phù hợp đối với các huyện miền núi vùng cao.
Vì vậy, làm sao để hài hòa giữa lợi ích của người dân và nâng cao được ý thức tham gia giao thông?
Vẫn luôn là một bài toán khó, không thể tìm ra lời giải.
Không chỉ của huyện A Lưới mà còn là thực trạng chung của các huyện miền núi vùng cao của nước ta hiện nay.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi vừa ban hành kế hoạch triển khai một số giải pháp tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Giai đoạn năm 2016-2020 trên địa bàn tỉnh.
Anh lấy cho em ba cái loại Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu thủ trưởng.
Các sở ngành địa phương chủ động nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Đề cao vai trò và gắn trách nhiệm của các cơ quan nhà nước, người thực thi công vụ.
Người đứng đầu trong việc thực hiện các giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Phấn đấu giảm từ 5% đến 10% số vụ tai nạn giao thông, số người chết và số người bị thương.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông.
Các địa phương bám sát chủ đề năm an toàn giao thông hàng năm theo chủ trương của chính phủ.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia. Trước mắt tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả chủ đề năm an toàn giao thông năm 2016.
Xây dựng văn hóa giao thông gắn với nâng cao trách nhiệm.
Siết chặt kỷ cương của người thi hành công vụ với mục tiêu tính mạng con người là trên hết.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc.
Trong 3 ngày, từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 4 năm 2016, làm chết 53 người, bị thương 75 người.